Tương tự như thủ đô Hà Nội, vấn đề ô nhiễm không khí tại thành phố Hồ Chí Minh cũng rất đáng lo ngại.
Từ vài ngày qua tại thành phố luôn có một lớp sương mù bao trùm khiến bầu trời trắng đục.
Theo các chuyên gia khí tượng, có nhiều nguyên nhân dẫn đến hiện tượng trời mù.
Nhưng trên hết vẫn là do ô nhiễm không khí quá nặng.
Tình trạng sương mù bao phủ khắp thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra vài ngày qua với các lớp đục dày đặc.
Che khuất các tòa nhà, khiến tầm nhìn bị hạn chế, ảnh hưởng tới việc đi lại của người dân.
Theo các chuyên gia khí tượng, điều đáng lo ngại hơn cả là sức khỏe của con người.
Bởi sương mù là do ô nhiễm không khí quá nặng.
Diễn biến thời tiết tại thành phố Hồ Chí Minh và khu vực Nam Bộ đang khá thất thường.
Vừa xuất hiện mù do ô nhiễm lại vừa có mưa to.
Theo Đài khí tượng Thủy văn khu vực Nam Bộ, dự báo trong vài tuần tới,
Hiện tượng mù vẫn tiếp tục diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh.
Theo một số website giám sát chất lượng không khí, hiện tại không khí tại thành phố Hồ Chí Minh đang ở mức ô nhiễm nặng.
Nồng độ ô nhiễm trong nhà và bên ngoài đều rất cao, ảnh hưởng đến sức khỏe của con người.